Việc thành phố Hà Nội triển khai không gian đi bộ quanh khu vực Hồ Gươm và vùng phụ cận đã giúp người dân có thêm không gian vui chơi giải trí vào dịp cuối tuần.
Đây cũng đã trở thành điểm nhấn của thủ đô trong việc phát triển du lịch.
Tuy nhiên trên thực tế thì người dân sinh sống tại các tuyến phố lại có nhiều ý kiến về chủ trương này.
Ghi nhanh của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân.
Sáng Chủ nhật, đường Đinh Tiên Hoàng tấp nập dòng người lại qua.
Vắng tiếng còi xe, không gian khá yên bình.
Thế nhưng không gian ấy dường như chỉ làm hài lòng du khách.
Còn với nhiều người dân sinh sống tại đây thì lại cảm thấy buồn nhiều hơn vui. Từ khi triển khai tuyến phố đi bộ thì ảnh hưởng rất lớn đến những hộ kinh doanh ở khu vực Đinh Tiên Hoàng.
Việc mở rộng thêm các tuyến phố đi bộ là cơ hội để đưa các hoạt động văn hóa nghệ thuật.
đặc biệt là văn hóa truyền thống đến gần hơn với mọi người.
Nhưng theo giáo sư Hoàng Trương, việc mở đến 26 tuyến phố đi bộ là quá nhiều.
Cũng như việc tổ chức không gian trình diễn nghệ thuật thì còn quá thiếu chuyên nghiệp.
Cái việc mở rộng phố cổ và không cho xe cộ vào thì sẽ ảnh hưởng tới những cái lưu thông.
Thành ra do đó thì nên.
Nên co lại tạo cái thuận lợi cho người đi tham gia phố cổ.
Thì cái đó là phải suy nghĩ tới, chứ không phải cứ mở ra rồi cứ cấm là không được.
Để cho có những cái điểm diễn ổn định mà cho người dân cứ giờ đó.
Ngày đó, giờ đó ta đến để ta thưởng thức nghệ thuật.
Thì lại phải nó mang cái tính nó chuyên nghiệp hơn.
Chứ nó không phải như bây giờ là nó.
Nó còn tùy tiện lắm.
Có tổng cộng đến 26 tuyến phố đi bộ, nhưng du khách chủ yếu chỉ đi dạo xung quanh Hồ Gươm.
Các điểm vui chơi gần như không có và lại chỉ tập trung vào buổi tối.
Cùng với việc thiếu sản phẩm du lịch đặc trưng.
Nên hiệu quả khai thác du lịch dường như cũng bị bỏ ngỏ.
Chính vì lẽ đó, nhiều người dân tha thiết được thu hẹp thời gian cấm phương tiện.
Để tiện cho việc kinh doanh cũng như sinh hoạt hàng ngày.
Theo tôi thì là nên áp dụng tuyến phố đi bộ vào tối thứ bảy và tối chủ nhật thôi.
Để cho những hộ sinh sống ở trên khu phố Đinh Tiên Hoàng.
Kinh doanh buôn bán cho thuận lợi.
Theo tôi là nên chỉnh sửa.
Tại vì làm sao?
Tại vì là cái dọc theo cái tuyến phố Đinh Tiên Hoàng là cái tuyến đường này là tuyến đường huyết mạch.
Của khu vực Hồ Gươm.
Thế bây giờ nếu mà cấm đường mà 24 trên 24 giờ vào cái ngày thứ bảy chủ nhật này.
Thì tôi nghĩ là nó ảnh hưởng đến nhiều vấn đề.
Với mục đích thúc đẩy du lịch và trở.
Thành điểm nhấn cho du lịch thủ đô vào dịp cuối tuần.
Thế nhưng để đạt được kết quả khả quan thì cần phải tính đến sự hợp lý về quy mô.
Sức hấp dẫn và quan trọng là phải triển khai như thế nào để thu được hiệu quả.
Và nhận được sự đồng thuận của người dân.
Đây là câu hỏi lớn mà các cơ quan chức năng cần giải quyết.